Công an quận Tân Phú, tp Hcm cho biết đang lập hồ sơ xử lý hàng chục người dương tính với ma túy trong quán bar New Club trên đường Tân Sơn Nhì, phường Tân Thành.
Cụ thể vào dạng sáng ngày 21 tháng 2, lực lượng chức năng đã test nhanh ma túy đối với 200 khách trong quán và xác định 50 người có kết quả dương tính với ma túy.
Sau khi tạm giữ các đối tượng có liên quan, Ban chỉ huy Công an quận Tân Phú đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ phối hợp với Công an phường Tân Thành tiếp tục sàng lọc những đối tượng khác để đưa về trụ sở lấy lời khai và làm rõ những sai phạm của quán bar để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề quy mô lớn vừa bị công an huyện Cư Mờ Ga phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Đắk Lắk triệt phá.
Đường dây này gồm 8 đối tượng.
Do Bùi Kim Phước chú ở huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước cầm đầu.
Tổng số tiền nhóm này đã giao dịch cho đến ngày bị bắt là khoảng 42 tỷ đồng.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng, tổ công tác đã tạm giữ 20 điện thoại di động, hơn 210 triệu đồng cùng nhiều vật chứng liên quan đến việc ghi số đề ăn tiền.
Trong nhóm này, hai đối tượng Phước và Hồ Minh Tuấn, chú ở huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk đã có tiền án về tội đánh bạc.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Cư Mờ Ga tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa phát hiện, bắt giữ và di lý đối tượng Huỳnh Cao Thuận, 34 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, bị truy nã về hành vi trộm cắp tài sản từ Nha Trang về Đà Nẵng sau 11 năm lẩn trốn.
Trước đó, tháng 6 năm 2011, Thuận có quen với Thương Thắng quê tỉnh Bình Định và Nguyễn Văn Đông ở Hà Tĩnh rồi cùng rủ nhau đi trộm cắp xe máy.
Thủ đoạn của các đối tượng là thường dạo quanh các khu dân cư thưa thớt hay vắng người để thực hiện việc phá khóa trộm cắp xe máy.
Tính đến thời điểm bị phát hiện, Thuận và nhóm của mình đã thực hiện được 6 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam, giá trị ước tính hơn 100 triệu đồng.
Sau khi các đối tượng trong đường dây này bị bắt, Thuận bỏ trốn vào Nha Trang sinh sống, nhưng đã bị công an quận Cẩm Lệ phát hiện bắt giữ.
Thưa quý vị, sau nhiều ngày xét xử vào ngày 21 tháng 2.
Tòa án Nhân dân tp Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã tuyên án 10 bị cáo nguyên là cán bộ của chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai tp Phan Thiết và chi cục thuế tp Phan Thiết về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Nhưng tùy theo trách nhiệm và mức độ hậu quả gây ra của từng bị cáo khác nhau nên mức án khác nhau.
Các bị cáo trong vụ án đã thiếu trách nhiệm, không thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ được giao, dẫn đến xác định sai thông tin về khu vực, vị trí thửa đất, xin chuyển mục đích sử dụng, dẫn đến tính tiền sử dụng đất không đúng.
Hành vi của các bị cáo đã làm tổng mức thiệt hại ngân sách nhà nước hơn 9,6 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử nhận định các bị cáo là những người có chức vụ quyền hạn được phân công nhưng đã thiếu trách nhiệm thực hiện không đúng theo nhiệm vụ được giao, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước và giảm lòng tin trong quần chúng nhân dân, làm ảnh hưởng đến công tác quản lý nhà nước trong lĩnh vực đất đai.
Do vậy cần xử lý nghiêm để đảm bảo tính răng đe phòng ngừa chung.
Tòa án Nhân dân thành phố Phan Thiết đã tuyên án các bị cáo cùng tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cụ thể, bị cáo Nguyễn Hữu Hoành, nguyên phó giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai thành phố Phan Thiết, nhận mức án 3 năm 6 tháng tù giam.
Hai bị cáo Bạch Dân Vinh, nguyên phó chi cục trưởng và Trần Văn Đông, nguyên đội trưởng tại chi cục thuế Phan Thiết, cùng mức án 3 năm tù giam.
Bảy bị cáo còn lại nhận mức án từ 1 đến 3 năm tù nhưng được hưởng án treo.
Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy vừa bị công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa triệt phá.
Sáu đối tượng đã bị tạm giữ cùng một lượng lớn ma túy các loại.
Sáu đối tượng gồm Phan Quốc Toàn, Nguyễn Thành Long, Phạm Văn Trong, Ngô Thành Đạt, Nguyễn Tấn Di và Nguyễn Minh Vũ cùng chú tại thị xã Ninh Hòa.
Theo thông tin ban đầu vào chiều tối ngày 18 tháng 2, tổ tuần tra của đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Nha Trang.
Phát hiện Long đang tàng trữ 70 viên nén màu xanh và một cân điện tử.
Từ lời khai của Long vào tối cùng ngày, lực lượng chức năng đã bắt giữ Hưng và Vũ, thu giữ thêm 40 viên thuốc lắc và một bịch ma túy khay.
Khám xét nơi ở của hai đối tượng, tổ công tác tiếp tục thu giữ 5 viên thuốc lắc và 26 bịch ni lông chứa ma túy khay.
Đấu tranh mở rộng, tổ công tác đã bắt thêm Toàn và Đạt, thu tại chỗ của Đạt 250 viên thuốc lắc, 6 bịch ni lông chứa ma túy khay.
Bắt giữ đối tượng Di là người trực tiếp cung cấp ma túy cho Toàn và Đạt.
Còn Trong là người mua ma túy, thu giữ 44 viên thuốc lắc và 8 bịch ni lông ma túy khay.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt và xử lý một vụ đánh bạc quy mô lớn tại nhà riêng ở phường Thành Nhất.
Từ tin báo của quần chúng nhân dân, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã phát hiện bắt quả tang tại nhà của hai đối tượng.
Nguyễn Thị Thu Hằng và Võ Văn Khương ở số 8 đường Thủ Khoa Huân, phường Thành Nhất đang tổ chức đánh bạc.
Hằng và Khương đã sử dụng nơi ở của mình để cho các con bạc đánh dưới hình thức đánh phỏm thắng thua bằng tiền.
Tại hai chiếu bạc để thu tiền sâu. Tại hiện trường, cơ quan công an đã thu giữ hơn 100 triệu đồng.
Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng cho biết đã xác định được kẻ trộm gây ra vụ lấy cắp hai máy tính xách tay trong khu nhà trọ.
Điều đáng nói là người gây án lại chính là hàng xóm của bị hại.
Lý do gây án xuất phát từ việc cảm thấy khó chịu khi hàng xóm có tới hai máy tính xách tay.
Cụ thể, sau khi tiếp nhận tin báo mất, công an đã nhanh chóng xác định Lương Tiểu Thiên,
Tuổi, trú tại tỉnh Quảng Trị, là người trọ phòng kế bên, là đối tượng gây án.
Theo tài liệu điều tra vào tối ngày 10 tháng 2, Thiên phát hiện phòng bên cạnh đi vắng nên đã phá khóa trộm hai máy tính xách tay.
Sau khi trộm được, đối tượng đem cả hai đi bán và cầm cố với số tiền hơn 19 triệu đồng.
Tất cả số tiền trên Thiên dùng để trả nợ cá nhân.
Công an phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà đã tiến hành thu hồi tăng vật là.
Hai máy laptop và bàn giao hồ sơ đối tượng cùng tăng vật cho công an quận Sơn Trà để tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Tại Ninh Bình, một vụ vận chuyển số lượng lớn thuốc tân dược, thuốc hỗ trợ điều trị COVID-19.
Vừa bị lực lượng công an tỉnh Ninh Bình và công an thành phố Ninh Bình phát hiện và thu giữ.
Cụ thể vào hồi 10 h ngày 20 tháng 2 tại tuyến đường Đinh Tất Miễn, phường Đông Thành, thành phố Ninh Bình.
Tổ công tác của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy kinh tế buôn lậu.
Công an tỉnh Ninh Bình và công an thành phố Ninh Bình kiểm tra phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 29H.
Do Nguyễn Bá Hợp sinh năm 1989 ở phường Phú La, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Điều khiển vận chuyển số lượng lớn thuốc tân dược, thuốc hỗ trợ điều trị covid mười chín.
Gồm 23.000 hộp thuốc kháng sinh, 140 bộ kit test nhanh covid mười chín, gần 600 hộp sông tinh dầu kháng covid mười chín.
450 chai tinh dầu xịt kháng khuẩn, 60 viên thuốc kháng virus.
Covid mười chín trị giá trên 1 tỷ đồng.
Quá trình kiểm tra, Nguyễn Bá Hợp không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hiện vụ việc đang được điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại Lâm Đồng, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Lâm Đồng.
Chủ trì đã tiến hành tiêu hủy gần 5 sản phẩm hàng hóa không rõ nguồn gốc.
Những sản phẩm hàng hóa tiêu hủy trong đợt này gồm 162 mặt hàng như bột giặt, hóa chất, thực phẩm, quần áo, giày dép đã qua sử dụng.
Linh kiện điện thoại không rõ nguồn gốc xuất xứ có tổng trị giá khoảng trên 400 triệu đồng.
Đây là tăng vật trong 15 vụ buôn bán hàng hóa không rõ nguồn gốc mà Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, buôn lậu, Công an tỉnh Lâm Đồng.
Bắt giữ trong nửa cuối năm 2021 và dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Chủ cơ sở kinh doanh vi phạm đã bị phạt hành chính với số tiền gần 150 triệu đồng.
Đối tượng gây rối trật tự công cộng và dùng nhiều hung khí nguy hiểm chống trả lực lượng chức năng, khiến một cán bộ công an bị thương nặng.
Một đối tượng chú huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu đã bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra xử lý về các hành vi chống người thi hành công vụ và cố ý gây thương tích.
Theo đó vào khoảng 20 h ngày 30 tháng 1, đối tượng Huỳnh Văn Luân đi nhậu tại một quán nhậu trên địa bàn thị trấn Phước Long, huyện Phước.
Sau khi nhậu say, đối tượng Luân có hành vi gây dối trật tự công cộng, đập phá đồ đạc và đánh chủ quán.
Nhận được tin báo, công an thị trấn Phước Long nhanh chóng đến hiện trường đảm bảo an ninh trật tự.
Khi thấy lực lượng chức năng đến, đối tượng Luân đã dùng các loại hung khí nguy hiểm như dao, chai thủy tinh, bình ga để chống trả lại.
Ném gạch đá gây thương tích nặng ở vùng mắt của đồng chí Thượng úy Trương Việt Thắng, công an viên công an thị trấn Phước Long.
Lực lượng công an huyện Phước Long nhanh chóng bắt giữ đối tượng, thu giữ toàn bộ tang vật có liên quan và đưa đồng chí Thắng đi cấp cứu điều trị tại bệnh viện.
Nóng giận thì mất khôn, nhất là sau những chén rượu ly bia càng đẩy mâu thuẫn lên cao trào dẫn đến những hậu quả đau lòng.
Tại Kiên Giang, sau khi nhậu xong lại thêm có mâu thuẫn từ trước đó.
Cho nên đối tượng Phạm Văn Hoài đã đâm bạn tử vong.
Sau một tuần nghị án, vào ngày 21 tháng 2, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt Phạm Văn Hoài, 25 tuổi.
Trú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang 13 năm tù về tội giết người.
Đồng thời buộc bị cáo bồi thường cho gia đình bị hại số tiền trên 200 triệu đồng.
Theo cáo trạng, Hoài và Phong là bạn và cả hai phát sinh mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Vào tối ngày 16 tháng 7 năm 2020, sau khi uống rượu, Hoài lấy hai con dao bỏ vào túi quần.
Rồi đi đến nhà của Phong.
Khi gặp Phong đứng trước cửa nhà, Hoài đã lấy dao kề vào cổ đe dọa.
Thì bị người nhà của Phong can ngăn và tước dao trên tay của Hoài.
Ngay sau đó Phong chống trả, lấy điện thoại, ghế ném và đánh vào mặt đầu của Hoài.
Tức giận, Hoài lấy con dao còn lại trong túi quần đâm nhiều nhát vào người làm Phong tử vong.
Còn liên quan đến hành vi gây dối trật tự công cộng.
Tại Bình Định, Tòa án Nhân dân tỉnh đã mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử và tuyên phạt các bị cáo là Nguyễn Thanh Khoa.
Chú huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định, 7 năm tù giam về tội giết người.
Hai bị cáo khác là Võ Ngọc Thiên cùng chú huyện Tuy Phước.
Bị xử 2 năm tù treo và thử thách 4 năm.
Trần Văn Định trú tại thành phố Quy Nhơn bản án 2 năm tù giam.
Cùng về tội gây dối trật tự công cộng.
Vào đêm ngày 2 tháng 2 năm 2019, khi nghe tin người thân là Nguyễn Văn Thanh.
Bị đâm đang nằm cấp cứu tại bệnh viện đa khoa tỉnh. Khi biết.
Đâm Thanh là Đỗ Quang Hùng cũng đang cấp cứu ở đây.
Hai đối tượng Võ Ngọc Thiên và Trần Văn Định đã nhảy vào phòng cấp cứu.
La hét, chửi bới, đe dọa và đánh Hùng.
Hành vi côn đồ trên khiến các nhân viên y tế đang thực hiện nhiệm vụ cấp cứu.
Tại đây hoảng loạn không thực hiện được nhiệm vụ.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến hoạt động của bệnh viện.
Gây mất an ninh trật tự nơi công cộng.
Bực tức vì anh rể là Đỗ Quang Hùng đang cấp cứu mà còn bị đánh.
Nên Nguyễn Thanh Khoa đã rút dao xếp từ túi quần đâm liên tiếp nhiều nhát.
Trúng vào vùng lưng cổ ngực của Võ Ngọc Thiện gây liệt nửa người.
Tỷ lệ thương tật là 90.
Thời gian vừa qua, lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Hoạt động buôn lậu thiết bị y tế, thuốc kém chất lượng ngày càng gia tăng.
Và mới đây tại khu vực cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành.
Lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai đã phát hiện hai đối tượng dùng xe ô tô.
Chở lô hàng nghi là thuốc điều trị COVID-19 không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng biên phòng đã phát hiện trong cốp xe ô tô này.
Có một thùng các tông bên trong có chứa 400 hộp thuốc tân dược dạng viên, vỏ có in chữ nước ngoài.
Hai đối tượng đi trên xe không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc của hàng hóa.
Làm việc với tổ công tác, các đối tượng khai nhận đã mua gom số lượng thuốc trên.
Sau đó mang ra thị trường tiêu thụ.
Hiện vụ việc đang được đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai điều tra làm rõ.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng VCCA thuộc Bộ Công Thương vừa công bố ghi nhận.
Các thông tin tài liệu trên mạng internet về việc một số tổ chức cá nhân mời gọi người dân.
Sử dụng một ứng dụng điện tử có tên là Limbic Ads hay là Infobot như một hình thức đa cấp trái phép.
Ngoài các công dụng trị bệnh thì các đối tượng này giới thiệu những người tham.
Gia mời gọi thêm các thành viên khác để được hưởng hoa hồng với lợi ích theo mô hình đa cấp.
Để biết thêm chi tiết, xin mời quý vị theo dõi phóng sự sau.
Cái công nghệ ứng dụng về điện toán đám mây này để đưa vào cơ thể để giúp cơ thể chúng ta cân bằng âm dương.
để chúng ta đẩy lùi bệnh tật. Đó là một điều vô cùng vi diệu.
Tôi đang làm cái điều này, thứ nhất là thải độc, thứ hai là làm cho cái phế của tôi nó mạnh.
Mà cái xoang của tôi nó ok để tôi chém gió cho nó hoành tráng.
Cái năng lượng cơ thể trong con người nó rất là.
Vi diệu, nghĩa là khỏe vô cùng.
57 tuổi nhưng mà thật sự là nó chỉ là tầm 20 tuổi thôi.
Thật sự là cài cái đấy rồi nó vi diệu lắm chị em ạ. Chị em cứ thử nghiệm mà xem.
Ứng dụng vi diệu qua lời kể của những nhân chứng này có tên là Limbic Arch.
Ứng dụng này được giới thiệu là công nghệ năng lượng lượng tử.
Và công nghệ chăm sóc sức khỏe chủ động của thời đại mới.
Có thể chữa bách bệnh, thậm chí có thể chữa cả Covid-19, ung thư.
Chị Quyên sống tại Đống Đa, Hà Nội.
Cũng đã từng tham gia theo dõi ứng dụng Libic Arch.
Tuy nhiên, sau một thời gian tìm hiểu.
Chị cảm thấy ứng dụng này không phải là thần dược như nhiều người nói.
Sau khi tôi quan tâm đến sản phẩm này trên ứng dụng.
Thì tôi cảm thấy đây là một sản phẩm đa cấp, là mua sản phẩm và giới thiệu sản phẩm.
Chứ chưa chữa được một bệnh gì cả.
Bản thân là người tiêu dùng thì tôi rất là hoang mang.
Vì tại sao mọi người có thể, nhiều người có thể chữa bệnh trên cái phần mềm này.
Theo chị Quyên chia sẻ.
Những người tham gia được khuyến khích mời gọi thêm các thành viên khác.
Để được hưởng hoa hồng, lợi ích theo mô hình đa cấp.
Cụ thể, nếu thành viên nào mời được 100 người tham gia.
Thì được thăng sao và được hưởng 2,5 ngàn đô la Mỹ một tuần.
Việc thăng hạng này được tính kiểu đa cấp.
Càng mời nhiều người, tiền thưởng càng cao.
Tính đến thời điểm hiện nay.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng khẳng định.
Chưa cấp giấy chứng nhận đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp.
Cho doanh nghiệp tổ chức nào có tên Limbic Arch.
cục cạnh tranh và bảo vệ người tiêu dùng khẳng định
Chức theo mô hình đa cấp thì đó là hoạt động hoàn toàn bất hợp pháp và chắc chắn là trái pháp luật. Theo đó, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng cũng cảnh báo người dân.
Không nên tham gia sử dụng và mời gọi người khác.
Tham gia sử dụng những sản phẩm theo truyền miệng.
Để chữa bệnh mà không có cơ sở khoa học rõ ràng.
Để tránh gặp thiệt hại về sức khỏe, tiền thì mất.
Mà bệnh vẫn còn đó.
Ngày 21 tháng 2, Công an quận 4 đang phối hợp.
Cùng với các đơn vị liên quan điều tra làm rõ.
Vụ nữ sinh rơi từ tầng 3 trường Nguyễn Hữu Thọ xuống.
Trước đó thì nữ sinh này đến trường học vui chơi bình thường.
Và không có biểu hiện gì đặc biệt.
Tuy nhiên vào giờ ra chơi thì nữ sinh này từ trong lớp đi ra.
Rồi bất ngờ nhảy từ lầu ba xuống.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 8 giờ 35 phút cùng ngày.
Khi các học sinh trong trường này ra chơi.
Thì phát hiện nữ sinh lớp 10 rơi từ tầng 3 xuống dưới.
Sau đó phía nhà trường đã chuyển học sinh đến bệnh viện 115.
Thông tin ban đầu từ bệnh viện cho biết.
Học sinh bị chấn thương phần mềm do trường có kết cấu mái che.
Ở lầu 1 nên khi rơi xuống đã hạn chế được mức độ tổn thương.
Theo tìm hiểu của nhà trường, nữ sinh không ở với cha mẹ.
Mà ở với bà nội từ nhỏ.
Qua xác nhận của bạn bè từ thời học ở trường trung học cơ sở.
Học sinh này có dấu hiệu trầm cảm từ trước.
Và từng chia sẻ với các bạn nhiều điều lạ lùng.
Trong đó có ý định tự tử.
Được biết sự việc học sinh tự tử nói trên.
Đã được nhà trường báo ngay với gia đình.
Hiện công an quận 4 đang tìm hiểu nguyên nhân của sự việc.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, vào chiều ngày hôm qua ngày 21 tháng 2.
Giá xăng trong nước tiếp tục thiết lập đỉnh mới.
Vượt mốc 26 đồng một lít.
Giá xăng dầu tăng không chỉ tác động làm tăng giá thành.
Sản phẩm hàng hóa và dịch vụ mà còn trực tiếp làm tăng CPI.
Ảnh hưởng đến thu nhập và chi tiêu của người dân.
Vâng, trong khi đó thì ngay trước thời điểm điều chỉnh giá xăng.
Hai lần gần đây là vào ngày 11 tháng 2 và hôm qua là ngày 21 tháng 2.
Thì đều xảy ra tình trạng là một số cửa hàng xăng dầu phía Nam.
Đã treo biển hết hàng hoặc là bán nhỏ giọt xăng dầu.
Điều này gây khó khăn và ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Vâng, thực tế này đang đòi hỏi các cơ quan chức năng.
Cần phải có giải pháp linh hoạt và chủ động trước những biến động của thị trường.
Bảo đảm ổn định chuỗi cung ứng trong mọi tình huống.
Nhưng đồng thời phát hiện và xử lý nghiêm những hành vi gây nhiễu loạn, đầu cơ trục lợi.
Và cùng trao đổi về vấn đề này trong chuyên mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Sẽ là ông Nguyễn Tiến Thỏa, nguyên Cục trưởng Cục Quản lý giá Bộ Tài chính.
Và trước hết chúng ta hãy cùng nhìn lại diễn biến thị trường xăng dầu.
Trong nước từ đầu năm 2022 đến nay.
Dấu hiệu bắt đầu nóng lên của thị trường xăng dầu trong nước.
Bắt đầu từ thời điểm tháng 1 năm 2022.
Khi công ty trách nhiệm hữu hạn lọc dầu Nghi Sơn.
Thông báo phải hủy nhập hai tàu dầu thô, giảm công suất xuống 80%.
Và sẽ phải ngừng hoạt động hoàn toàn vào ngày 13 tháng 2 năm 2022.
Nếu tình hình tài chính không được cải thiện.
Với động thái cắt giảm công suất của nhà máy này.
Cùng với những diễn biến của thị trường xăng dầu thế giới.
Đã khiến thị trường xăng dầu trong nước ta nóng lên trong thời gian qua.
Tiếp đó, Liên Bộ đã phải điều chỉnh tăng giá xăng dầu.
Vượt trên 25.000 đồng một lít vào ngày 11 tháng 2.
Và tiếp tục vượt mốc 26.000 đồng một lít vào ngày 21 tháng 2.
Như vậy, giá xăng dầu đã thiết lập kỳ điều chỉnh tăng lần thứ tư liên tiếp.
Kể từ đầu năm đến nay, do tác động của diễn biến giá trên thế giới tăng.
Là mức tăng cao nhất trong 8 năm trở lại đây kể từ tháng 7 năm 2014.
Cần xử lý những bất cập trong công tác điều hành giá xăng dầu ra sao?
Và kịch bản nào để giảm thiểu những tác động tiêu cực đến nền kinh tế?
Khi giá xăng dầu tăng cao kỷ lục.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Thị Bích Loan.
Sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại ấp Nhân Thọ 1, xã Nhơn Ái.
huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá.

Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp là đối tượng Nguyễn Văn Công Minh.
Sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại ấp 2, xã Phú Ninh, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đầu mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Đức Linh sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại ấp Phú Đức B.
Xã Phú Thạnh, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang, phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp cũng về tội đánh bạc.
Đối tượng này có nốt ruồi ngang đuôi lông mày trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc.

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.